Thế nhưng đối tượng không chịu khai báo, trong khi đây lại là loại tội phạm mới xuất hiện, các chế tài xử lý còn nhiều hạn chế.
Do vậy, cơ quan công an vẫn phải tiếp tục củng cố nhiều tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi của Trần Thị Ba cũng như các đối tượng đồng phạm.
Trên hành trình đó có rất nhiều những bí mật bất ngờ liên quan đến các tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại sẽ được khám phá.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phần 2 của chương trình.
ngoài ra tòa thuận nó không thể hiện bằng cụ thể bằng những dữ tò nó thể hiện bằng lời nói
Là cái bây giờ làm sao để thu thập cái tài liệu để chứng minh được cái việc đó. Vì sao? Vì cái việc mang thai hộ chỉ là thỏa thuận giữa đối tượng tổ chức và cái đối tượng mang thai hộ thôi, chứ còn ngoài.
lệnh khám xét khẩn cấp nhà đối tượng trần thị ba tại tổ bảy mươi hai khu tám phường cao thắng thành phố hạ long đã được khẩn trương tiến hành
Lệnh khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Trần Thị Ba tại tổ 72 khu 8 phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long đã được khẩn trương tiến hành.
Tại đây, ngoài các hợp đồng mang thai hộ do ba đứng tên thuê, cơ quan công an còn thu giữ được nhiều tài liệu quan trọng khác như sổ khám bệnh, phiếu siêu âm, hộ chiếu của nhiều phụ nữ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng thu được một số phiếu chuyển tiền, sổ ghi công nợ, điện thoại cá nhân, cuống vé máy bay đi một số nước trong khu vực ASEAN.
Từ những thông tin để lại trên phiếu siêu âm, sổ khám bệnh cho thấy, hoạt động mang thai do Trần Thị Ba tổ chức đã diễn ra từ lâu, với số lượng hàng chục phụ nữ đã và đang tham gia vào việc mang thai hộ.
ngoài ra cơ quan công an cũng thu giữ được nhiều tài liệu quan trọng khác như sổ khám bệnh phiếu siêu âm hộ chiếu của nhiều phụ nữ

Họ trở về địa phương thì thường cái tâm lý của họ là không muốn hợp tác với cơ quan công an.
Nên cái quá trình làm việc ban đầu của chúng tôi đối với những người phụ nữ này cũng rất là khó khăn.
Sau khi kiên trì vận động thuyết phục, cuối cùng đã có những người phụ nữ thừa nhận từng tham gia vào tổ chức của Trần Thị Ba và nhận mức tiền công từ 200 đến 300 triệu đồng.
Một số khác thì khai báo có hợp tác với Ba ở giai đoạn đầu, nhưng sau do không đủ điều kiện mang thai theo yêu cầu của nhóm Trần Thị Ba nên chỉ được nhận khoản tiền hỗ trợ đi lại.
Những người phụ nữ này khẳng định khi tham gia vào việc mang thai hộ, họ được các đối tượng tổ chức như Trần Thị Ba thuyết phục rằng đây là việc làm vì mục đích nhân đạo.
Giúp đỡ các cặp vợ chồng không có khả năng sinh con.
Đa phần những cái số phụ nữ mà có cái nhận thức như vậy thì là những cái người mà có trình độ dân trí rất là thấp, hoặc là ở trong những cái môi trường, điều kiện không được tiếp xúc nhiều, thì họ cũng không phân biệt được là thế nào là nhân đạo, thế nào là thương mại.
Nhưng có một điều họ chắc chắn biết được là khi đi mang thai như vậy sẽ mang lại cho họ một cái khoản tiền mà đối với họ là vào cái.
Thời điểm đấy là khoản tiền rất có giá trị.
Những cái lời khai của họ cũng là một trong những cái tài liệu rất là quan trọng đối với chúng tôi để phục vụ cho cái việc điều tra vụ án.
Cũng với phương pháp vận động thuyết phục, bước đầu, 8 phụ nữ bị phát hiện tại căn hộ 501 đã thừa nhận.

Tổng hợp những tài liệu thu thập được cho tới lúc này, cơ quan điều tra khẳng định Trần Thị Ba có hành vi tổ chức mang thai.
Hộ nhằm mục đích thương mại.
những tài liệu trên cũng được sử dụng để đấu tranh với trần thị ba
Sau thời gian khai báo quanh co, cuối cùng, trước hàng loạt những tài liệu và lập luận đanh thép của điều tra viên.
Trần Thị Ba buộc phải cúi đầu thừa nhận hành vi.
Ba khai báo do có thời gian dài sinh sống bên Trung Quốc, có thể nói được tiếng Trung.
Và đặc biệt có gần 3 năm làm điều dưỡng tại một bệnh viện ở Thâm Quyến.
nên có quen với một bác sĩ người Trung Quốc tên Lý Thanh Vân.
Tầm tầm giữa tháng 11 gì đấy của năm 2016.
Thì bác sĩ có gọi em lên phòng làm việc và gặp mặt vào buổi chiều tối trước khi bác sĩ tan ca.
Thì có nói về vấn đề là muốn hỗ trợ giúp đỡ những cái gia đình hiếm muộn mà không có con ấy.
Thì họ làm thụ tinh ống nghiệm và muốn tìm kiếm những người phụ nữ chấp nhận hy sinh.
Để có thể giúp đỡ họ nuôi dưỡng cái phôi thai.
Thì bắt đầu khi biết thì em chỉ biết được là.
Đấy là một cái công việc nhân đạo.
Sau khi em đồng ý thì bác sĩ Thanh Vân đã lập một cái nhóm ở trên WeChat ấy, ở Trung Quốc.
Thì lập một cái nhóm WeChat thì đã có 5 người, 5 6 người gì đấy.
Trong đó là có các bác sĩ và một bạn tên là Ali Lan ở bên Cam và bên Thái Lan.
Các bác sĩ làm việc trực tiếp trong cái bệnh viện hiếm muộn mà thụ tinh ống nghiệm bên đấy.
Quy định của nước Trung Quốc là chỉ mỗi cặp vợ chồng chỉ được sinh nở một lần.
Đấy, thế nên là về cái việc một lần thì có thể là đa số là sẽ là một con.
Nên là họ cần có những cái.
Có điều kiện kinh tế họ muốn có thêm một thành viên nữa.
Thì nó xảy ra việc là nó muốn.
Gọi là lách cái quy định của pháp luật nước Trung Quốc để tìm cách để có thêm những này.
Thì nguồn cung cấp như thế, nhưng mà do cái giá cả thị trường của những người bên Trung Quốc nó quá cao.
Thì họ cần những người phụ nữ khỏe mạnh ở các đất nước khác.
Trong đó đất nước Việt Nam mình.
Đấy là những người phụ nữ khỏe mạnh để mang thai.
Để giúp họ.
Có thêm thành viên trong gia đình.
Trong năm 2017, Trần Thị Ba nhiều lần xuất cảnh sang Campuchia và Thái Lan.
Tại những nước này, Ba được một phụ nữ tên Alian, quốc tịch Myanmar, không rõ địa chỉ cụ thể.
Đón và bàn bạc phương thức tìm những người phụ nữ Việt Nam đồng ý mang thai hộ.
Sau đó sẽ đưa sang Campuchia để cấy phôi thai.
Cứ mỗi người ba giới thiệu thành công và sinh nở sẽ nhận trả công là 30 triệu đồng.
Người mang thai hộ sẽ nhận được số tiền là 270 triệu.
Nếu sinh đôi, người mang thai sẽ được nhận thêm 100 triệu đồng.
Sinh mổ được bồi dưỡng thêm 30 triệu đồng.
Số tiền trên được chi trả chia thành 3 giai đoạn.
Sau khi cấy phôi thành công.
Trước và sau khi sinh con.
Trong một năm thực hiện hợp đồng.
Người mang thai hộ sẽ được hỗ trợ chỗ ở.
Và 5 triệu đồng một tháng tiền sinh hoạt.
Yêu cầu bắt buộc đối với người mang thai hộ là phải trẻ, khỏe.
Không mắc các bệnh truyền nhiễm.
Hình thức ưa nhìn.
Từng có kinh nghiệm sinh nở.
có giấy tờ tùy thân.
Người đồng ý mang thai hộ.
Cũng phải đồng ý cấy ghép phôi thai tại Campuchia.
Hoặc Thái Lan.
Dưỡng thai tại Việt Nam.
Và sinh nở giao trẻ tại Trung Quốc.
Trần Thị Ba lý giải việc tổ chức mang thai hộ phải được thực hiện ở nhiều quốc gia.
Là bởi quy định.
Mỗi phụ nữ của nước này chỉ được sinh nở một lần.
Nhưng nhiều gia đình lại mong muốn có nhiều hơn số con mà nhà nước cho phép.
Nên họ lách luật bằng cách.
Thuê phụ nữ ở các quốc gia có thu nhập thấp.
mang thai và sinh con.
Việt Nam giám sát chặt chẽ việc cấy phôi thai.
Nên các đối tượng thường chọn Campuchia.
Hoặc Thái Lan để tiến hành cấy phôi.
Sau khi đã thụ thai.
Người mang thai hộ sẽ về Việt Nam tập trung tại Quảng Ninh.
Để nuôi dưỡng bào thai.
Vì tỉnh này có đường biên giới giáp ranh Trung Quốc.
Thuận tiện cho việc đưa người sang đó sinh nở và giao con.
Sau khi thống nhất phương thức thực hiện.
thì Trần Thị Ba không liên lạc với bác sĩ Lý Thanh Vân.
Người Trung Quốc nữa.
Mà làm việc dưới sự chỉ đạo của Allianz.
Qua mạng WeChat.
Về Việt Nam.
Trần Thị Ba lập Facebook.
Lấy tên Thanh Tâm.
Sau đó truy cập vào các nhóm mang thai hộ.
Và tìm người mang thai hộ để tuyển mộ phụ nữ mang thai.
Thời gian này.
Trần Thị Ba đã kết nối với Vũ Thị Nga.
Linh ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Và nhờ chị này tìm kiếm người mang thai hộ.
Tiền công cho mỗi ca giới thiệu là 5 triệu đồng.
Với chiêu bài nhà hảo tâm.
Muốn chia sẻ.
Giúp đỡ những bà mẹ đơn thân.
Chị em phụ nữ có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Muốn thay đổi cuộc sống, thay đổi số phận.
Chỉ sau 9 tháng 10 ngày.
Trần Thị Ba và Vũ Nga Linh.
Đã lôi kéo dụ dỗ hàng chục người phụ nữ tham gia vào đường dây này.
Ba và Linh cũng không quên trấn an số phụ nữ này rằng.
Việc mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Giúp đỡ các gia đình hiếm muộn.
Cái đối tượng mà tổ chức cái nhóm này tuy nói ra là.
Danh nghĩa là vì mục đích nhân đạo. Vì.
Nhưng mà bản chất cuối cùng là.
Sau đó các đối tượng gặp nhau và đều thỏa thuận liên quan đến vấn đề thương mại hết.
Rõ ràng là đây không phải là lối nhân đạo.
Tôi cho rằng đây chỉ là.
Cái hành vi đối tượng là muốn.
Cái hành vi.
Mua bán thôi.
Cứ như vậy từ năm 2000.
Đến tháng 7 năm 2000.
Vũ Nga Linh và Trần Thị Ba đã tuyển mộ được hàng chục phụ nữ.
Số người này sau đó tập trung về Hạ Long, Quảng Ninh.
Rồi được Ba hoặc Linh.
Tổ chức đưa đi khám sàng lọc tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Sau khi có kết quả.
Một số phụ nữ không đủ điều kiện sức khỏe sẽ bị loại.
Những người đặt yêu cầu.
Sẽ được Trần Thị Ba tập hợp danh sách.
Rồi chuyển qua cho Alian bên Campuchia.
Sau khi Alian sắp xếp được lịch cấy phôi thai.
Thì Trần Thị Ba sẽ đặt vé máy bay cho số phụ nữ đồng ý mang thai bay qua Campuchia.
Người của Allianz sẽ đón những người phụ nữ này.
Tại các cơ sở y tế.
Trước khi tiến hành cấy phôi thai.
Họ sẽ phải trải qua một đợt thăm khám sàng lọc nữa.
Nếu đủ tiêu chuẩn mới tiến hành cấy ghép phôi thai.
Số chưa đạt yêu cầu.
Sẽ trở lại Việt Nam chờ đến chu kỳ kế tiếp.
Sau khi đã cấy phôi.
Người mang thai hộ bị giữ lại Campuchia hoặc Thái Lan trong 2 tuần để theo dõi.
Khi các chỉ số đạt mức an toàn.
Thì họ sẽ được đưa trở lại Việt Nam để dưỡng thai.
Chờ ngày sinh nở.
Tại Việt Nam.
Trần Thị Ba có trách nhiệm quản lý số phụ nữ này.
Thuê địa điểm cho họ tạm trú.
Tổ chức khám thai định kỳ.
Cung cấp lương thực, thuốc men.
Trong suốt quá trình mang thai.
Trong quá trình.
Nuôi dưỡng, dưỡng thai tại Việt Nam.
Thì toàn bộ chi phí này.
Sẽ do đối tượng Trần Thị Ba chi trả.
Và như bị can Chi sẽ nói.
Bị can Ba nói là.
Số tiền này được đối tượng.
Bên người Campuchia.
Sẽ trả trực tiếp cho.
Cho bà qua.
Tài khoản trung gian.
Việc khó khăn bây giờ là những cái số tài khoản này.
Thì là cũng có số.
Những số tài khoản của nước ngoài.
Cho nên mình không thể xác minh được triệt để.
Cơ quan điều tra cũng đã thu thập được.
Những cái tài liệu do các đối tượng.
Ở nước ngoài chuyển tiền cho đối tượng ba.
Qua tài khoản hoặc là chuyển tay trực tiếp.
Cơ quan điều tra cũng đã.
Thu thập những tài liệu và đã chứng minh được.
Những cái việc đối tượng ba thu lợi.
Bất chính từ cái việc mà tổ chức.
Cho những người phụ nữ kia mang thai hộ.
Khi thai kỳ đến tuần thứ 35.
Người mang thai hộ sẽ được.
Nhóm của ba sắp xếp qua Trung Quốc.
Bằng đường tiểu ngạch.
Sang tới bên kia biên giới.
Thai phụ sẽ được phía tổ chức bên Trung Quốc.
Đón rồi đưa thẳng đến nhà trọ.
Rồi giam giữ ở đây chờ ngày sinh.
Khi những người thuê mang thai.
Chọn được ngày giờ như ý.
Thì thai phụ sẽ được bí mật đưa tới.
Các cơ sở y tế tư nhân.
Để tiến hành mổ sinh con.
Sau khi sinh.
Người mang thai hộ sẽ lập.
Tức bị cách ly hoàn toàn khỏi đứa trẻ.
Điểm đến tiếp theo của những em bé sơ sinh này thì người mang thai hộ và Trần Thị Ba không được biết.
Sinh xong từ 1 đến 3 ngày, người mang thai hộ sẽ được đưa tới biên giới để quay lại Việt Nam bằng đường tiểu ngạch.
Rồi sau đó tìm gặp Trần Thị Ba để nhận nốt số tiền còn lại và kết thúc hợp đồng.
Chúng tạo nên một cái đường dây khép kín, mỗi một đối tượng thì thực hiện cái vai trò của mình ở một giai đoạn khác nhau.
Ví dụ như Trần Thị Ba thì tìm những cái người phụ nữ để tuyển mộ và đề nghị họ mang thai.
Nhưng khi mà đưa sang Campuchia hoặc là Thái Lan để mang thai thì lại là một cái đối tượng khác.
Khi mà đưa những người phụ nữ này sang Trung Quốc để đẻ thì cũng là một người khác ở bên Trung Quốc.
Tức là mỗi một cái đối tượng chúng phân.

Cũng như lý lẽ nhân đạo của chị ta.
Thế nhưng, trước các câu hỏi liên quan đến sinh mạng của người mang thai hộ.
Và ai sẽ chịu trách nhiệm nếu trong quá trình mang thai, đặc biệt là khi sinh nở bên Trung Quốc?
Thai phụ không may gặp phải những biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Thì Trần Thị Ba chỉ biết cười trừ.
Cái này thì em thật sự em không biết là như thế nào.
Em xin lỗi.
Từ câu trả lời của Trần Thị Ba đến các nội dung ghi trong hợp đồng mang thai hộ.
Có thể thấy, không có một điều khoản nào thể hiện trách nhiệm của những kẻ tổ chức.
Với những nguy hiểm mà người mang thai hộ không may gặp phải trong quá trình thực hiện thỏa thuận.
Vậy mà mỗi ngày trôi qua, vẫn không ít phụ nữ đem cả tính mạng của mình.
Để đánh cược với những lời hứa hẹn về một khoản lợi nhuận lớn từ những kẻ tổ chức mang thai hộ.
Dù may mắn vẫn giữ được mạng sống và kiếm được một ít tiền.
Thì những người mang thai hộ vẫn phải đối diện với không ít bi kịch.
Nghe theo lời đường mật của một số đối tượng trong đường dây mang thai hộ.
Người phụ nữ này đã đồng ý ký vào bản hợp đồng với hy vọng kiếm được một khoản tiền.
Để trang trải cuộc sống, lo cho tương lai của các con.
Nhưng oái oăm thay, sau lần mang thai hộ bên Trung Quốc trở về.

Dù đã rất cố gắng, vẫn chưa thể có được đứa con của chính mình.
Tổng hợp các tài liệu thu thập được kết hợp với lời nhận tội của Trần Thị Ba.
Vũ Nga Linh và lời khai của những người phụ nữ đã tham gia vào tổ chức mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại của Trần Thị Ba.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thiện hồ sơ.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố Trần Thị Ba, Vũ Nga Linh.
Về tội danh tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Sau khi sự việc của em, em mong rằng là mọi người sẽ suy nghĩ kỹ càng hơn.
Khi mà quyết định làm một công việc đấy.
Đặc biệt là đừng nên vì một chút nông nổi mà quyết định bước đến những cái con đường sai lầm vi phạm pháp luật.
Em mong là sau này sẽ không có một người nào mang vác cái tội này lên người như em nữa.
Hiện tại, pháp luật nước ta chưa có quy.
Định xử lý đối với những người phụ nữ mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Nên 8 người phụ nữ mang thai hộ trong vụ án của Trần Thị Ba không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bàn giao số phụ nữ này về chính quyền địa phương nơi họ cư trú.
Khó khăn của trong quá trình điều tra là cái việc là thực ra đất nước Việt Nam chỉ là nơi để nuôi dưỡng thôi.
Các đối tượng mà cấy thai bên Campuchia hay là những bệnh viện để sinh nở.
Những người phụ nữ sinh nở bên Trung Quốc.
Thì nên là đang gặp khó khăn.
Trong quá trình điều tra, mở rộng các vụ án, những đối tượng liên quan.
Mình chỉ làm rõ được đối tượng tìm kiếm rồi tổ chức đi mang thai ở đất nước Việt Nam mình thôi.
Nhưng còn những cái người đứng vai trò bên nước các lớp bạn thì mình không làm được. Thì vì.
Họ mặc dù ví dụ trong vụ án này Trần Thị Ba nó chỉ biết được một đối tượng ở bên Campuchia thôi.
Chứ còn người bên Trung Quốc là ai thì cũng không biết.
Và bản thân những người phụ nữ mang thai này cũng chỉ biết đối tượng Trần Thị Ba thôi.
Chứ cũng không thể biết được cái người ở bên Trung Quốc là ai.
Và người bên Campuchia là ai.
Tới đây, các đối tượng sẽ phải nhận về hình phạt thích đáng.
Thế nhưng, những người tham gia điều tra khám phá vụ án.
Vẫn trăn trở, khôn nguôi về số phận của những đứa trẻ bằng hình thức mang thai hộ.
Liệu rằng chúng có được đến những gia đình cần con cái theo như lời hứa hẹn của đối tượng?
Hay những sinh linh nhỏ bé ấy sẽ được sinh ra.
Nhằm phục vụ cho những mục đích khác.
Không phải đơn thuần là ông tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại đâu.
Và cái việc mua bán này nó sẽ để lại hậu quả rất lớn.
Đằng sau đó, núp bóng nó có thể là những cái việc mua bán nội tạng.
Dọa người.
Đúng không? Nuôi những đứa trẻ đấy sau đó là trưởng thành hoặc như nào đó.
Hoặc là đến một độ đó mổ lấy nội tạng.
nhưng cái đấy thì thực sự là bởi vì những đứa trẻ đó là ngoài vòng pháp luật
Không được pháp luật bảo vệ thì chúng ta không thể nào mà phát hiện ra được.
Mối nguy hại của loại tội phạm này chưa dừng lại ở đó.
Số phận của những bào thai đang nằm trong bụng những người mang thai hộ.
Trong vụ án này sẽ đi đâu về đâu khi mà người sẽ sinh ra chúng lại không cùng huyết thống.
Liệu rằng những người phụ nữ lấy lý do vì nghèo khổ cùng cực mới phải đi mang thai hộ này?
Có đủ điều kiện vật chất để nuôi dưỡng những đứa trẻ.
Và trên hết, liệu họ có đủ tình yêu thương, sự thấu cảm để đồng hành với những đứa bé này trên chặng đường đời phía trước hay không?
Chắc chắn sẽ còn đầy rẫy những khó khăn.
Đó là những câu hỏi không có câu trả lời.
Nhưng có một điều chắc chắn là luật pháp sẽ có chế tài xử lý thật nghiêm khắc.
Đối với các đối tượng tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Có như vậy mới hy vọng đẩy lùi được loại tội phạm này và chấm dứt những bi kịch như trên.
Lớn tới mức có thể phải trả giá bằng chính sinh mạng của người mang thai hộ.
Bên cạnh đó, nó còn để lại rất nhiều hậu quả lâu dài đối với xã hội.
Do đó, mỗi chúng ta, đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Hãy cảnh giác và nói không với tội phạm tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Đó là cách để chúng ta bảo vệ sức khỏe, tính mạng của mình và những người thân.
Chung tay đẩy lùi loại tội phạm này và góp phần xây dựng một xã hội văn minh, nhân ái.